Quý vị và các bạn đang xem chương trình Chuyển động truyền thông của Truyền hình Nhân dân. Nhân dịp đầu năm mới Đinh Dậu, chúng tôi xin gửi lời chúc sức khỏe và may mắn đến tất cả quý vị và các bạn. Chúc quý khán giả có một năm mới nhiều sức khỏe, an khang, thịnh vượng và vẫn như thường lệ, mở đầu chương trình xin.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức chính của ngành thông tin và truyền thông trong tuần vừa qua. Sáng ngày 29 tháng 12, Hội Nhà báo Việt Nam, Ban Tuyên giáo Trung ương và Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp tổ chức Hội thảo Quốc gia Báo chí 30 năm đổi mới, những vấn đề lý luận và thực tiễn.
Hội thảo có sự tham dự của lãnh đạo các cơ quan trung ương và địa phương, lãnh đạo các cơ quan báo chí, tổ chức hội nhà báo các cấp, các cơ sở nghiên cứu và đào tạo báo chí, các nhà khoa học, nhà báo trên cả nước.
Hội thảo tập trung thảo luận về những bài học kinh nghiệm hoạt động báo chí xoay quanh các chủ đề, vai trò và đóng góp của báo chí với sự phát triển của đất nước.
Sự phát triển lý luận báo chí và những thách thức từ ảnh hưởng, cạnh tranh thông tin của báo điện tử, truyền thông xã hội với báo chí truyền thống, công tác chỉ đạo, quản lý báo chí.
Trách nhiệm và chất lượng cung cấp thông tin của các cơ quan chức năng đối với báo chí.
Cũng trong khuôn khổ hội thảo đã diễn ra lễ trao giải ảnh báo chí ASEAN một cộng đồng cho các tác giả thuộc Liên đoàn Nhà báo ASEAN và triển lãm 87 tác phẩm ảnh báo chí tiêu biểu của các nhà báo ASEAN về đất nước, con người các quốc gia thành viên.
Ngày 28 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Xuất bản Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng sách Việt Nam năm 2016. Đây là sự kiện trong năm được nhiều tác giả và bạn đọc cả nước mong đợi.
Theo đó, 47 giải sách hay và 43 giải sách đẹp đã được trao tặng.
Cụ thể ở giải sách hay có 4 giải vàng, 10 giải bạc, 17 giải đồng, 16 giải khuyến khích. Giải sách đẹp có 4 giải vàng, 8 giải bạc, 13 giải đồng, 15 giải khuyến khích và 3 giải bìa đẹp.
Ban tổ chức giải thưởng sách năm nay cho biết đã nhận được 486 cuốn sách của 40 nhà xuất bản, trong đó có 266 cuốn dự xét giải sách hay và có 220 cuốn dự xét giải sách đẹp.
Đặc biệt, có nhiều cuốn sách được các nhà xuất bản đăng ký.
Dự xét cả giải sách đẹp và giải sách hay. Các loại sách dự xét giải được phân theo 8 mảng sách chuyên ngành như sách thiếu nhi, sách giáo dục đào tạo, sách văn học, sách khoa học và công nghệ, sách lý luận chính trị và sách văn hóa nghệ thuật.
Nhằm tạo môi trường cho nữ trí thức phát huy sức sáng tạo và trí tuệ của mình, cống hiến cho sự phát triển chung của xã hội, sáng ngày 30 tháng 12 tại Hà Nội, Hội Nữ trí thức Việt Nam đã tổ chức buổi lễ ra mắt tạp chí Phụ nữ mới.
Vai trò của phụ nữ Việt Nam trên nhiều lĩnh vực đã được thừa nhận từ lâu, trong đó không thể không kể đến vai trò to lớn của đội ngũ nữ trí thức.
Nữ trí thức đã và đang góp phần trong việc hoạch định chính sách, đào tạo nhân lực, nâng cao dân trí, bồi dưỡng nhân tài, sáng tạo và sáng tác những công trình khoa học, văn hóa nghệ thuật có giá trị.
Thông qua tạp chí Phụ nữ mới, Hội Nữ trí thức Việt Nam mong muốn đây sẽ là nguồn cung cấp những tri thức cần có của người phụ nữ trong đời sống để.
Có thể trở thành những người hiểu biết hơn, biết ước mơ và mạnh mẽ hơn, đồng thời trở thành một diễn đàn để phụ nữ và mọi giới khác có thể lên tiếng với mục đích là tạo những tiếng nói chung tốt đẹp cho xã hội.
Ngày 27 tháng 12, Tòa án thành phố Ankara của Thổ Nhĩ Kỳ đã ban hành lệnh cấm truyền thông nước này đưa tin về cuộc điều tra sát hại đại sứ Nga Andrei Karlov xảy ra ở triển lãm nghệ thuật Ankara hôm 19 tháng 12 vừa qua.
Theo hãng truyền thông nhà nước Anadolu.
Tòa án tại Ankara đã đồng ý với đề nghị của các công tố viên về việc cấm đưa những hình ảnh liên quan đến vụ sát hại ông Andrei Karlov, công tác điều tra vụ án cũng như những thông tin liên quan đến nhân chứng, nạn nhân hoặc một số đối tượng tình nghi.
Phán quyết của tòa án nêu rõ những thông tin kiểu này có thể gây tổn hại đến an ninh quốc gia và lệnh cấm sẽ có hiệu lực trong suốt quá trình điều tra.
Trong khi đó, phía Nga cho rằng hiện quá sớm để đưa ra bình luận về cuộc điều tra cũng như chưa có phản ứng gì về quyết định của tòa án Thổ Nhĩ Kỳ.
Bắt đầu từ tháng 11, các nhà mạng viễn thông di động đã ký cam kết với Bộ Thông tin và Truyền thông về việc thu hồi SIM kích hoạt sẵn trên các kênh phân phối.
Tuy nhiên, trong quá trình triển khai cũng gặp một số bất cập. Bộ Thông tin và Truyền thông cùng các nhà mạng cần phải làm gì để giải quyết vấn đề này? Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Tình trạng sim giác, tin nhắn rác từ lâu đã trở thành một vấn đề gây ảnh hưởng không nhỏ đến những người dùng di động.
Đã có rất nhiều hệ lụy từ những sim rác, tin nhắn rác được phát tán, từ những thông tin chèo kéo mua hàng đến những chiêu trò lừa đảo. Vấn đề đặt ra là làm cách nào để giải quyết triệt để được tình trạng này.
Vào cuối tháng 10 vừa qua, 5 doanh nghiệp cung cấp dịch vụ viễn thông di động bao gồm Viettel, Vinaphone, Mobifone, Vietnamobile và Gtel đã cùng nhau cam kết với Bộ Thông tin và Truyền thông về việc thu hồi SIM kích hoạt sẵn trên thị trường.

Chúng tôi đã thực hiện một cuộc khảo sát nhỏ ở một con phố tập trung rất nhiều cửa hàng kinh doanh sim thẻ.
Còn phố Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Thời gian này không còn tấp nập cảnh người ra vào mua sim như trước đây.
Các tủ hàng bây giờ chủ yếu chỉ bày bán các loại thẻ cào của các nhà mạng.
Không còn thấy sự hiện diện của các loại sim khuyến mãi.
Anh em mua cái sim kích hoạt sẵn thì cửa hàng mình là có không anh? Không anh ạ, bây giờ toàn sim mà chưa kích.
Hoạt thôi. Bây giờ dùng thì.
Phải đăng ký tên anh và tài khoản kích hoạt lên.
Không. Thế bây giờ muốn mua một cái sim mà có thể dùng được luôn thì phải làm thế nào ạ?
Đưa em chứng minh nhân dân để em đăng ký.
Mới dùng được cái tài khoản trong.
Tài khoản kích hoạt lên là bây giờ bằng không đấy, không có gì.
Theo số liệu thống kê của tập đoàn BKAV, mỗi ngày có gần 14 triệu tin nhắn rác được phát tán.
Với mỗi tin nhắn SMS 300 đồng, số tiền các nhà mạng thu về khoảng 4,2 tỷ đồng.
Mỗi ngày và các đại lý kinh doanh sim thẻ cũng phản ánh lại rằng.
Sim giác ra đời là hệ lụy tất yếu của việc ép doanh số từ các nhà mạng.
Ngày trước là họ cứ xuất sim ra để cho mình bán.
Khi đấy thì mình phải dự trữ lại để kinh doanh mà.
Để có dự trữ để có doanh thu tốt hơn.
Nhưng mà khi mà dự trữ về lúc ấy là chưa kích hoạt.
Thì các nhà mạng có cái công văn là đưa ra là phải kích hoạt tất cả những cái sim mà đã lấy về rồi.
Mà chưa kích hoạt lên là phải kích hoạt lên.
Sau đó một vài tháng sau lại có cái công văn là đi thu hồi tất cả những cái sim đã kích hoạt lên rồi. Đấy.
Cũng phản hồi về các nhà mạng như thế là như thế ép đại lý đi vào con đường phá sản mất.
Nhà mạng sản xuất ra, nhà mạng đi bán cho các đại lý.
Và các đại lý thì bán cho các khách hàng để mở rộng cái địa bàn cho nhà mạng.
Bây giờ thay đổi cái.
Chính sách như này thì đương nhiên là phải có trách nhiệm để làm sao bảo đảm quyền lợi cho các đại lý.
Các đại lý mua của nhà mạng cơ mà.
Nhà mạng thay đổi này, nhà mạng có trách nhiệm giải quyết chứ.
Trong báo cáo tổng kết cuối năm 2016 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Tính đến ngày 22 tháng 12, có khoảng 15 triệu thuê bao bị khóa và thu hồi dịch vụ.
Bộ cũng tiến hành thanh tra đột xuất các đại lý phát triển thuê bao di động trả trước.
Phát hiện nhiều sai phạm có dấu hiệu hình sự.
Và đã chuyển sang Bộ Công an để điều tra, xử lý theo quy định.
Cho nên trong những tháng cuối năm thì công tác quản lý thuê bao trả trước.
Ngăn chặn tình trạng sim rác, tin nhắn rác, khuyến mại.
Đã được Bộ Thông tin Truyền thông triển khai quyết liệt bằng nhiều biện pháp và hình thức khác nhau.
Và bước đầu các nỗ lực này đã đem lại một số kết quả nhất định.
Nhất là chúng ta đã phát hiện ra hàng chục triệu sim thuê bao kích hoạt sẵn trên kênh phân phối.
Mà chưa có thông tin chính xác.
Gần 600.000 thuê bao đi đăng ký lại.
Và đến ngày hôm qua 22 tháng 12 là hơn 15 triệu thuê bao đã bị khóa tài khoản.
Có thể thấy, việc thu hồi sim kích hoạt sẵn nhằm hạn chế phát tán tin nhắn rác của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Cùng các doanh nghiệp viễn thông di động đang có những hiệu quả bước đầu.
Tuy nhiên, để việc thực hiện thực sự có hiệu quả, tránh được những hệ lụy không đáng có.
Rất cần sự nỗ lực hơn nữa của các bên liên quan để sim giác, tin nhắn rác không còn gây phiền toái cho người dùng di động.
Và bảo đảm được an ninh trật tự xã hội. Theo đề án số hóa truyền hình giai đoạn 2, đã có một số tỉnh chính thức tắt sóng analog vào hồi 0 giờ ngày 31.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại

Công nghệ tương tự sang công nghệ số diễn ra đúng tiến độ và hiệu quả. Ngoài ra, công tác thông tin tuyên truyền cho người dân về số hóa truyền hình cũng được đẩy mạnh.
Đối với tỉnh Bắc Ninh chúng tôi xác định công tác tuyên truyền trước, trong, sau.
Cái chương trình triển khai chuyển đổi số mặt đất này là đặc biệt quan trọng.
Chính vì thế mà chúng tôi là thực hiện cái biện pháp tuyên truyền rất là đa dạng.
Một là trên các cơ quan báo chí tuyên truyền.
Hai là tuyên truyền bằng trực quan.
Thế thì đối với các cơ quan báo chí tuyên truyền.
Chúng tôi tuyên truyền gồm có nhiều thời điểm.
Và theo những cái nội dung không những chỉ đạo của bộ.
Mà nội dung phải phù hợp với của tỉnh.
Chúng tôi tuyên truyền là đến tận nhân dân các thôn xóm.
Thông qua cái đài truyền thanh cơ sở.
Về cái tuyên truyền trực quan.
Chúng tôi đã dành một cái lượng kinh phí không nhỏ.
Để in 50.000 tờ rơi.
3.000 cái áp phích.
Cho nhân dân.
Cũng như dán ở một số cái điểm công cộng.
Để nhân dân có thể biết được.
Song song với công tác thông tin tuyên truyền.
Cho người dân về số hóa truyền hình.
Việc hỗ trợ đầu thu truyền hình số.
Cho các hộ nghèo, cận nghèo tại tỉnh Bắc Ninh.
Cũng đã được hoàn thành đúng tiến độ.
Theo số liệu thống kê trên địa bàn xã Hòa Long, tỉnh Bắc Ninh.
Có 159 hộ nghèo.
Trong đó có 76 hộ cận nghèo.
Và 83 hộ nghèo tính đến trước ngày 30 tháng 12 năm 2015.
Toàn bộ các hộ gia đình này.
Đã được cung cấp đầy đủ bộ thiết bị đầu thu.
Anten để có thể theo dõi truyền hình số mặt đất.
Theo ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Về cơ bản, các thiết bị đã được đưa vào sử dụng đều.
Cho chất lượng hình ảnh, tín hiệu rõ nét.
Được sự quan tâm của.
Các cấp lãnh đạo.
Đầu tư hỗ trợ.
Cho các đối tượng hộ cận nghèo.
Và hộ nghèo trên địa bàn.
Xã Hòa Long.
và đến tháng sáu hai nghìn mười sáu

Các đối tượng là hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Của xã Hòa Long đã được.
Lắp đặt cái hệ thống.
Do Bộ Thông tin Truyền thông.
Nhân dân rất phấn khởi.
Bởi vì được xem rất nhiều kênh.
Hai nữa là cái hệ thống kênh.
Thì chuẩn nét cho nên là.
Bà con cũng rất chi là phấn khởi.
Được là Ủy ban nhân dân xã Hòa Long.
Và đồng thời.
Nhà văn hóa.
Với sự nỗ lực của các cấp các ngành.
Tỉnh Bắc Ninh đã thực hiện tốt công tác.
Triển khai kế hoạch số hóa truyền dẫn.
Phát sóng truyền hình mặt đất.
Đến năm 2020 của Thủ tướng Chính phủ.
Theo đúng lộ trình.
Góp phần vào mục tiêu chuyển đổi hạ tầng.
Truyền dẫn, phát sóng theo hướng hiện đại, nâng cao hiệu quả sử dụng tần số.
Tạo điều kiện để tổ chức và sắp xếp lại hệ thống các đài phát thanh truyền hình.
Trên phạm vi cả nước theo hướng chuyên môn hóa và chuyên nghiệp.
Chương trình Chuyển động truyền thông của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây. Xin chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.